Lễ phát động giải báo chí về chủ đề văn hóa ứng xử chính thức diễn ra vào chiều ngày 19 tháng 8 tại Hà Nội.
Đây là lần đầu tiên giải thưởng này được tổ chức nhằm vinh danh những tác phẩm báo chí xuất sắc có nội dung tuyên truyền về văn hóa ứng xử.
Thứ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Hoàng Vĩnh Bảo đã khẳng định, Đảng và Nhà nước xác định văn hóa là nền tảng tinh thần, động lực phát triển kinh tế xã hội, báo chí là một bộ phận của văn hóa.
Chính vì vậy, giải báo chí về văn hóa ứng xử được tổ chức nhằm nâng cao nhận thức, trách nhiệm của cán bộ, công chức, viên chức, người lao động và các tầng lớp nhân dân tích cực tham gia xây dựng phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa, xây dựng nếp sống văn hóa, con người Việt Nam phù hợp với các chuẩn mực ứng xử văn minh hiện đại. Đồng thời để nâng cao chất lượng công tác tuyên truyền về văn hóa trên các phương tiện thông tin đại chúng.